Ngay sau khi kết thúc phiên họp tại hội trường, đã diễn ra lễ ra mắt nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14, đến dự có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng, Chủ tịch nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam, nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14.
Tại buổi lễ ra mắt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi lời chúc mừng tốt đẹp đến nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14 và nhấn mạnh nhóm nữ đại biểu Quốc hội đã trải qua hai nhiệm kỳ hoạt động.
Kế thừa phát huy truyền thống tốt đẹp của phụ nữ Việt Nam, từng bước khẳng định được sự trưởng thành và để lại nhiều dấu ấn thành công.
Trong đó có đóng góp to lớn cùng với Đảng, Nhà nước và Quốc hội xây dựng, thực hiện những chính sách liên quan đến phụ nữ.
Chủ tịch Quốc hội cũng mong rằng nhóm nữ đại biểu Quốc hội sẽ tiếp tục phát huy hơn nữa vai trò của mình trên nghị trường là diễn đàn.
Là cầu nối để thực hiện sự bình đẳng giới trong xã hội.
Tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Chủ tịch nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam, nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14 khẳng định nhóm nữ đại biểu Quốc hội sẽ tiếp tục nỗ lực.
Phấn đấu hoàn thành tốt vai trò người đại biểu nhân dân, xứng đáng với tám chữ vàng: anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang.